Tại buổi lễ tổng kết sau đợt tập huấn có 113 cán bộ chiến sĩ công tác tại công an các huyện, thành phố, thị xã được điều động đến địa bàn các xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Để đảm nhiệm các chức danh công an xã thị trấn gồm trưởng, phó trưởng, công an viên. Việc đưa lực lượng công an chính quy về các xã thị trấn sẽ giúp giải quyết kịp thời các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự tại cơ sở, đồng thời còn nâng cao hiệu quả trong công tác tiếp giải quyết các thủ tục hành chính cho nhân dân.
Tính đến thời điểm này.
Hải Dương là một trong những địa phương trong cả nước sớm triển khai thực hiện đề án việc đưa công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã, thị trấn.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Học viện Quốc phòng khai giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 75, hoàn chỉnh kiến thức cao cấp lý luận chính trị khóa 3 cho hơn 100 học viên. Tại khóa học, các học viên sẽ được nghiên cứu các chuyên đề về chiến.